Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, dù đã được mở rộng nhiều điểm dừng khẩn cấp, nhưng không ít người cho rằng.
tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn nên tổ chức giao thông như đường quốc lộ thông thường.
và cần điều chỉnh giảm tốc độ.
Nhất là khi vừa qua, hàng loạt các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
đã xảy ra trên cung đường tử thần này.
Ban quản lý dự án đường Hồ Chí Minh thông tin, từ ngày 14 tháng 3 sẽ triển khai thi công.
Các hạng mục điều chỉnh, bổ sung hệ thống an toàn giao thông, mở rộng nhiều vị trí.
Điểm dừng xe khẩn cấp trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Theo đó, việc điều chỉnh được thí điểm triển khai trên 37 km đầu tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Đoạn qua địa phận Quảng Trị.
Các nhà thầu sẽ bổ sung đinh phản quang trên tim đường, tiêu phản quang ở hai bên hộ lan tôn sóng.
Bổ sung một số cụm biển báo tại những vị trí thắt hẹp.
Ngoài khu vực mở rộng đủ 4 làn xe. Đồng thời tăng cường thêm các biển báo.
Hướng dẫn giao thông khu vực vượt xe, chuẩn bị đến và kết thúc điểm vượt xe, nút giao trên tuyến.
Đáng lưu ý, tại các vị trí hoàn thiện nền đường quy mô 4 làn xe.
Đơn vị chức năng tiến hành mở rộng giải dừng xe khẩn cấp bằng lớp kết cấu cấp phối đá dăm.
Láng nhựa, với chiều dài mỗi điểm mở rộng này tối thiểu 250 m.
Chiều rộng lên tới 5 6 mét, hết quy mô nền đường cho bốn làn xe.
Trước việc điều chỉnh bổ sung hệ thống an toàn giao thông.
Nhiều ý kiến kỳ vọng sẽ giảm thiểu các vụ tai nạn nghiêm trọng.
Tuy nhiên, với thực trạng đường không có giải phân cách cứng, chỉ có một làn đường mỗi chiều.
Một người từng lái xe qua tuyến Cam Lộ La Sơn cho rằng nên tổ chức giao thông như đường quốc lộ thông thường.
Người này đề xuất các cơ quan chức năng nên cấm vượt ở những khúc quanh.
Khuất tầm nhìn. Và đặc biệt nên hạ tốc độ xuống 50 đến 60 km trên giờ.
Trước đề xuất này, tiến sĩ Phan Lê Bình, chuyên gia giao thông cho rằng.
Sau mỗi vụ tai nạn giao thông, rất nhiều ý kiến yêu cầu điều chỉnh giảm tốc độ.
Tiến sĩ Phan Lê Bình cho biết, không riêng Việt Nam mà ngay cả các nước trên thế giới.
Cũng không có con đường nào an toàn tuyệt đối, con đường nào cũng có khả năng xảy ra tai nạn.
Điều quan trọng nhất, người lái xe phải làm chủ được tốc độ, có tầm nhìn.
Nếu không nhìn được, không biết trước mặt mình có gì thì không được phóng nhanh.
Việc di chuyển phải căn cứ vào tầm nhìn mình quan sát thấy.
Vụ va chạm giữa xe khách và ô tô tải dừng đỗ bên đường vào khoảng 19 h 40 phút ngày 10 tháng 3.
Trên cao tốc Cam Lộ La Sơn cho thấy, người lái xe khách không biết phía trước có gì mà cứ đạp ga.
Thì rõ ràng lỗi là do tài xế. Nếu đường tối, không nhìn rõ thì phải chạy xe với tốc độ thấp.
Không thấy gì mà cứ lao đi rồi đổ tại đường, tại đèn là không thuyết phục.
Theo ông Bình, tốc độ quy định trên các tuyến cao tốc là tốc độ tối đa được phép vận hành.
Nhưng không phải lúc nào cũng chạy như vậy.
Do đó, kiến nghị giảm tốc độ là không phù hợp.
Cũng theo tiến sĩ Phan Lê Bình, trước hết, tài xế vẫn phải nâng cao kỹ năng lái xe.
Tuân thủ các quy tắc pháp luật giao thông.
Phía sau tay lái là tính mạng của rất nhiều hành khách.
Do đó, phải tuân thủ quy tắc để lái xe an toàn.
Ngoài ra, các lực lượng chức năng cần tăng cường tuần tra trên tuyến.
Được biết, theo thống kê sơ bộ, chỉ trong 22 ngày gần đây.
Cao tốc Cam Lộ La Sơn xảy ra hai vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến 5 người tử vong, hàng chục người bị thương.
Thời gian qua, liên tiếp các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
đã xảy ra trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Mới nhất là vào rạng sáng ngày 11 tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế.
phối hợp với đội tuần tra kiểm soát số 4, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
đã khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn kinh hoàng.
đã khiến cho hai người thiệt mạng.
Nhớ lại phút giây sinh tử, nhiều hành khách vẫn chưa hết bàng hoàng kể lại.
Khi đang ngủ, họ bỗng choàng tỉnh khi nghe thấy tiếng va đập mạnh.
và hãi hùng khi thấy cảnh tượng một số người bị văng khỏi xe rơi xuống đường.
Liên quan vụ tai nạn, bước đầu cơ quan chức năng xác định 11 người trên xe khách thương vong.
Trong số đó, vợ chồng anh Cụt Văn Sơn, 20 tuổi và chị Cụt Thị Phong.
Cùng chú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, tử vong tại chỗ.
Báo cáo ban đầu của cơ quan chức năng cho biết, khoảng 19 h 40 phút tối ngày 10 tháng 3.
Tài xế DHQ sinh năm 1973.
chú tại tỉnh năng nông điều khiển xe khách biển kiểm soát năm mươi một b hai mươi sáu nghìn một trăm bốn mươi chín
chở theo 42 người chạy trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn theo hướng Quảng Trị vào Đà Nẵng.
Khi đến km 58, đoạn qua thôn Sơn Quả, xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xe khách xảy ra va chạm với xe tải biển kiểm soát 75C 01691 do anh Phan Đ T.
sinh năm 1986, trú tại thành phố Huế, dừng cùng chiều.
Sau cú va chạm, một số hành khách ngồi phần giữa và cuối.
Xe bị văng khỏi cửa, rơi xuống mặt đường.
Trong đó có vợ chồng anh Sơn.
Được biết, trước thời điểm xảy ra tai nạn, xe tải biển kiểm soát 75C 01691 bị nổ lốp.
Nên tài xế dừng xe để thay lốp thì xảy ra vụ việc.
Vụ tai nạn khiến hai vợ chồng Cụt Văn S, 20 tuổi và Cụt Thị P, 17 tuổi.
cùng chú tây huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An tử vong.
9 hành khách bị thương được lực lượng chức năng hỗ trợ.
Chuyển đến Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 cấp cứu. Trong khi đó, những hành khách còn lại.
Ban An toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với chủ xe điều xe khác đến để tiếp tục hành trình.
May mắn thoát nạn, Kha Văn Pản, sinh năm 1980, trú tại tỉnh Nghệ An, còn chưa hết sợ hãi cho biết.
Sáng ngày 10 tháng 3, anh cùng nhiều người dân ở huyện Kỳ Sơn bắt xe khách vào các tỉnh Tây Nguyên.
Như Con Tum, Đắk Lắc để làm công nhân cạo mủ cao su.
Anh Bản chia sẻ, khi mọi người đang ngủ thì bỗng nghe thấy tiếng động mạnh, sau đó xe khách rung lắc.
Lúc này, một số người đang nằm trên xe bị hất văng ra đường luồng.
lối đi lại trên xe khách và hàng loạt tiếng la ó thất thanh.
Choàng tỉnh và biết xe gặp tai nạn, mọi người rất hoang mang.
Là hành khách nằm dãy cuối xe, bên cạnh đôi vợ chồng tử nạn, anh Cụt Văn Tuyền, 23 tuổi.
Trú tại xã Bảo Nam, huyện Kỳ Sơn vẫn chưa hết bàng hoàng kể lại sự việc.
Theo anh Tuyền, anh cùng vợ chồng nạn nhân Cụt Văn Sơn là người cùng xã và cùng nhau vào lại tỉnh Bình Phước.
Để cạo mủ cao su sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Khi đang nằm ngủ, Tuyền bỗng giật mình tỉnh giấc vì phần đuôi xe bị va đập rất mạnh và tiếng mảnh kính rơi loảng xoảng.
Anh Tuyền nhớ lại, anh nghe tiếng la ó thất thanh của mọi người trên xe.
Bật người qua bên cạnh, anh thấy một phần thân xe cùng cửa kính đã bị vỡ nát.
Vợ chồng anh Sơn cùng hai người khác bị văng xuống mặt đường, nằm bất động.
Lúc đó, cả xe khách nháo nhào. Mọi người ai cũng hoảng sợ, bật dậy để chạy thoát ra khỏi chiếc xe gặp nạn.
Khi xuống khỏi xe, nhìn những người nằm bất động trên mặt đường, ai cũng bàng hoàng.
Tối ngày 10 tháng 3, sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Đi qua địa bàn huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, làm hai người tử vong.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Hoàng Hải Minh đã đến hiện trường để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
và thăm hỏi, hỗ trợ các nạn nhân.
Tại hiện trường, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Hoàng Hải Minh đã chỉ đạo lực lượng chức năng điều tra.
làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, khẩn trương xử lý hiện trường để đảm bảo giao thông thông suốt.
Xử lý nhanh các thủ tục cần thiết để đưa các nạn nhân tử vong về với gia đình.
Ban an toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã hỗ trợ cho thân nhân nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn.
mỗi trường hợp 5 triệu đồng.
Đồng thời, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã đến thăm hỏi.
Động viên 8 hành khách bị thương trong vụ tai nạn giao thông đang điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Cơ sở 2 tại xã Phong An, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hiện tại, sức khỏe của 8 người này đang ổn định trở lại.
Những hành khách không bị thương trong vụ tai nạn giao thông đã được cơ quan chức năng bố trí nơi ăn uống.
Nghỉ ngơi, sau đó được bố trí xe để tiếp tục di chuyển theo lộ trình.
Trước đó, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 19 h 40 phút ngày 10 tháng 3.
Tại km 58 trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Anh Lê Hoàng Quân, sinh năm 1973, trú tại xã Đắc Lao, huyện Đăng Minh, tỉnh Đắk Nông.
Điều khiển xe khách 51B 26149 chạy theo hướng từ tỉnh Quảng Trị vào thành phố Đà Nẵng.
Khi đến đoạn đường trên, đã va chạm với xe ô tô tải biển số 75C 01691 do anh Phan Đình Thành.
sinh năm 1986, ở phường An Hòa.
thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, đang dừng đỗ bên đường theo hướng cùng chiều.
Hậu quả vụ va chạm mạnh khiến cho hai người tử vong là anh Cụt Văn S, sinh năm 2004.
Và chị Cụt Thị Ư, sinh năm 2007, cùng chú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Trước đó ngày 18 tháng 2 năm 2024, trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua huyện Phong Điền.
cũng đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô con và xe container khiến ba người tử vong.
Trước vụ tai nạn trên,
trên cao tốc Cam Lộ La Sơn cũng ghi nhận trường hợp va chạm giao thông thảm khốc, khiến dư luận không khỏi bàng hoàng.
Nén nỗi đau thương, gia đình nạn nhân mong muốn cơ quan chức năng giảm nhẹ hình phạt đối với tài xế gây ra sự việc vì là người thân trong nhà.
4 ngày kể từ khi xảy ra vụ tai nạn thảm khốc trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Anh Phan Đình Quy sinh năm 1978, trú phường Đông Tân, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Vẫn bàng hoàng, đau đớn trước sự ra đi của vợ và hai con.
Anh kể mùng 6 Tết gia đình dùng xe cá nhân vào các tỉnh miền Trung để thăm bạn bè du xuân.
Trên đường về, gia đình anh ghé qua tỉnh Quảng Nam đón chú ruột của mình là ông Phan Đình Kiều, sinh năm 1969 cùng về quê.
Theo lịch trình hôm 18 tháng 2, cả 5 người di chuyển trên ô tô cá nhân xuất phát từ thành phố Đà Nẵng đến thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Để gặp người quen, sau đó sẽ về quê ở Thanh Hóa.
Do di chuyển nhiều ngày có phần mệt mỏi, anh Quy nhờ ông Kiều lái xe để tranh thủ chợp mắt.
Khi chiếc xe di chuyển được khoảng 140 km thì gặp nạn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua địa phận huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Anh Quy nhớ lại giây phút vụ tai nạn thảm khốc xảy ra.
Trên đường đi tôi vẫn thường xuyên theo dõi quá trình lái xe của chú để nhắc nhở khi cần thiết.
Thấy chú lái xe cũng ổn nên tôi tranh thủ chợp mắt.
Thời điểm xảy ra tai nạn, tôi đang ngủ thì nghe tiếng động lớn, bàng hoàng tỉnh dậy, chiếc xe đã bị lật ra khỏi đường.
Anh Quy cho hay, đây là lần đầu tiên anh đi trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Quá trình di chuyển, anh cảm nhận được những bất cập trên tuyến cao tốc này.
Anh Quy nói cao tốc chưa thực sự đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Có những đoạn dốc cao lên xuống bất thường, quanh co rất nguy hiểm.
Theo anh Quy, vụ tai nạn thảm khốc xảy ra đã khiến anh mất đi tất cả.
Bản thân anh rất buồn và ân hận khi đã không tự cầm lái chở vợ và con về quê an toàn.
Anh Quy cũng rất trăn trở vì đã làm liên lụy đến chú ruột của mình.
Anh Quy tâm sự, sau vụ tai nạn, tôi gọi điện nói rằng vợ đã mất thì chú khóc và ngất nhiều lắm.
Chú nói liên tục, giá như được đổi cái mạng của chú cho ba mẹ con sống lại thì chú cũng đổi.
Nghe chú nói, tôi càng cảm thấy thương chú, vì gia đình tôi nhờ lái xe mà chú bị liên lụy như vậy.
Anh Quy chia sẻ, chú anh có hoàn cảnh rất đáng thương.
Ông đã ly dị vợ và không có công việc ổn định.
Đợt du xuân đầu năm, anh Quy thấy chú không có việc làm nên có ý định rủ chú về quê xem có công việc gì thì xin cho chú đi làm.
Tuy nhiên, những dự định của hai chú cháu chưa kịp thực hiện thì vụ tai nạn xảy ra.
Anh Quy bày tỏ, chú rất thương gia đình và vợ con tôi.
Giờ tôi chỉ mong các cơ quan chức năng và cấp có thẩm quyền xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Hoặc xử lý vụ việc theo tính chất răn đe giáo dục để chú sớm ổn định lại tinh thần, không day dứt lương tâm.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 18 tháng 2, ông Phan Đình Kiều chở theo 4 người trong gia đình người cháu đi trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Trong lúc vượt xe phía trước, ô tô con do tài xế Kiều điều khiển đã va quẹt với xe container chạy cùng chiều.
Sau đó lao xuống phần đường ngược chiều va chạm với xe tải.
Vụ tai nạn khiến ba mẹ con ngồi ở hàng ghế sau tử vong.
Ông Kiều và người cháu trai ngồi phía trước sống sót.
Còn quý vị nghĩ sao về việc điều chỉnh giảm tốc độ phương tiện khi di chuyển trên cao tốc Cam Lộ La Sơn?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị trong những chương trình tiếp theo.
Còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt.